Tiếp tục là thông tin mới nhất từ Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố vẫn giãn cách theo chỉ thị 16 và một số địa phương thì vẫn duy trì chỉ thị 16 cộng.
Áp dụng chỉ thị 15 đối với khu vực có tình hình ổn định cho đến hết tháng 9 này.
Như vậy là thẻ xanh COVID-19 sẽ chưa được áp dụng sau ngày 15 tháng 9 tới đây.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh và nhiều tỉnh thành phía Nam đang nghiên cứu cơ chế cấp thẻ xanh COVID-19.
Hoặc thẻ vàng covid mười chín để tạo điều kiện cho một số đối tượng an toàn được mở rộng các hoạt động.
Theo tinh thần là an toàn đến đâu mở rộng đến đó.
Tuy nhiên, tình hình dịch bệnh hiện nay vẫn còn diễn biến phức tạp.
Do đó thành phố Hồ Chí Minh sẽ chưa nới lỏng giãn cách xã hội theo thẻ xanh, thẻ vàng.
Để đảm bảo công tác phòng chống dịch đạt hiệu quả.
Trước đó, theo dự thảo của Ủy ban nhân dân thành phố thì một trong những tiêu chí quan trọng.
Để có thẻ xanh covid mười chín là người dân đã tiêm hai mũi vaccine được ít nhất 2 tuần.
Sau 2 tuần kể từ thời điểm tiêm mũi 2, cơ thể mới bắt đầu phát sinh đủ kháng thể để bảo vệ.